Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều tối nay 17 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo sáng sớm ngày 18 tháng 11, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp, từ đêm nay ngày 17 tháng 11 đến đêm mai ngày 18 tháng 11.
Các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa rào.
Từ chiều tối và đêm mai ngày 18 tháng 11, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Ngày 18 tháng 11, Bắc Bộ và Trung Bộ trời trở lạnh.
Từ đêm ngày 18 tháng 11 trời trở rét.
Từ ngày mai, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ trưa chiều mai, ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.